Sau một năm thực hiện đề án đưa công an chính quy về xã, kết quả bước đầu tại tỉnh Thanh Hóa cho thấy những đổi mới căn bản trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại cơ sở.
Không chỉ thuộc diện đặc biệt khó khăn, trong những năm qua Mường Lát còn là huyện có số vụ việc liên quan đến ma túy nhiều nhất tỉnh Thanh Hóa. Sự có mặt của công an chính quy đã mang đến những thay đổi tích cực về nghiệp vụ và tình hình an ninh trật tự tại địa bàn biên giới. Ngày trước đến là công an bán chuyên trách thì về cái nắm bắt về cái nhân hộ khẩu, người đến người đi và các cái thủ tục để nhập khẩu hành chính cho công dân thì cơ bản thì.
Chưa thực hiện đúng theo luật cư trú và quy định của ngành. Thượng úy Phạm Minh Đức trước đây công tác tại Công an thành phố Thanh Hóa, hưởng ứng đề án công an chính quy về xã, anh xung phong đi công tác nơi vùng biên cách nhà 180 km. Trước nhiều khó khăn về địa bàn, cơ sở vật chất, khác biệt về ngôn ngữ, anh vẫn cùng đồng đội quyết tâm ba bám bốn cùng để hoàn thành nhiệm vụ. Được sự ủng hộ hết sức mình của người dân.

Cùng những hiệu quả đã đạt được từ khi triển khai đề án, đến nay tỉnh Thanh Hóa đã điều động 2.597 cán bộ, chiến sĩ công an chính quy đi đảm nhiệm các chức danh trưởng, phó công an xã và công an viên tại 509 xã, thị trấn, bảo đảm mục tiêu bố trí ít nhất 5 cán bộ, chiến sĩ ở một xã.